Thổ Nhĩ Kỳ sẽ tiếp tục thảo luận về cách thức giám sát thỏa thuận ngừng bắn nhằm bảo đảm các khu vực xung quanh Karabakh được trao lại cho Azerbaijan.
Ông cũng khẳng định Thổ Nhĩ Kỳ sẽ tiếp tục đứng về phía đồng minh Azerbaijan. Üç ülke arasında ve şimdi
Cùng ngày, người phát ngôn Điện Kremlin cho biết không có thỏa thuận về việc triển khai binh sĩ gìn giữ hòa bình Thổ Nhĩ Kỳ tại Nagorno-Karabakh.
Một trung tâm giám sát lệnh ngừng bắn đặt bên ngoài khu vực Nagorno-Karabakh là nội dung trong một thỏa thuận riêng rẽ khác.
Hiện các hành động quân sự ở khu vực xung đột đã dừng hoàn toàn.
Tờ Straits Times của Singapore ngày 9 tháng 11 đăng bài viết có tiêu đề.
Câu chuyện thành công của Việt Nam nổi bật trước hội nghị cấp cao ASEAN.
Trong bài viết này, thì tác giả Grace Ho cho rằng trong lúc mọi ánh mắt đều hướng về hội nghị cấp cao ASEAN chuẩn bị diễn ra tại Hà Nội từ thứ Tư đến Chủ nhật tuần này.
Thì câu chuyện thành công về kinh tế của Việt Nam cũng là chủ đề thu hút nhiều sự chú ý.
Bài báo dẫn lời nữ đại sứ đầu tiên của Singapore tại Việt Nam, bà Catherine Wong cho rằng.
Đối với Singapore, quan hệ kinh tế là trụ cột trong mối quan hệ đối với Việt Nam.
Đại sứ nhấn mạnh hai nước còn có những cơ hội mới để hợp tác khi kết cấu hạ tầng cùng với các giải pháp đô thị, đổi mới, khởi nghiệp.
Cũng như thương mại điện tử tại Việt Nam đang phát triển nhanh chóng.
Ngoài ra, vị đại sứ cũng nhận định Việt Nam là nước đã trải qua hai làn sóng lây nhiễm COVID-19.
Tuy nhiên, phản ứng nhanh chóng của các nhà chức trách và các biện pháp phong tỏa toàn diện đã giúp hạn chế sự lây nhiễm trong nước.
Với lý do này, Singapore tự tin khi quyết định đơn phương dỡ bỏ các hạn chế đi lại đối với du khách Việt Nam từ ngày 8 tháng 10.
Tuy nhiên, do Việt Nam vẫn đóng cửa đường biên giới, cho nên bước tiếp theo là cần xem xét hoạt động đi lại hai chiều.
Kèm theo các biện pháp phòng ngừa để bảo đảm an toàn.
ngoài ra vị đại sứ cũng nhận định việt nam là nước đã trải qua hai lần sóng lây nhiễm covid mười chín
Bãi biển Puri, phía đông Ấn Độ, nghệ sĩ tranh cát nổi tiếng của Ấn Độ Sudarshan Patnaik đã tạo ra một tác phẩm bằng cát.
Mô tả khuôn mặt của Tổng thống đắc cử ông Joe Biden và liên danh tranh cử Phó Tổng thống là bà Kamala Harris với thông điệp "Xin chúc mừng nước Mỹ".
Trúng cử vị trí Phó Tổng thống Mỹ được khẳng định chính thức. Đây sẽ là thời khắc quan trọng đánh dấu cột mốc 100 năm phụ nữ giành được quyền đi bầu cử tại Mỹ và 55 năm sau khi đạo luật quyền bầu cử cho phép người da màu ở đây được bầu cử.
Tôi đã chờ khoảnh khắc này rất lâu rồi, hãy để những người phụ nữ cùng chia sẻ vai trò lãnh đạo của đất nước này.
Tổng thống Singapore Halimah Yacob cũng cho rằng chiến thắng của bà Kamala Harris không chỉ nằm ở phạm vi nước Mỹ mà đã lan ra toàn cầu.
Sự khiêm nhường đã góp phần mang đến thành công ngày hôm nay.
Cho bà Kamala Harris và chính những đức tính tốt đẹp này tiếp tục truyền cảm hứng cho thế hệ phụ nữ trẻ sau này trên toàn thế giới.
Ở tuổi 56, bà Kamala Harris đang được nhiều người đánh giá là ứng viên tổng thống sáng giá nhất của Đảng Dân Chủ trong cuộc bầu cử năm 2024, khi ông Biden hiện nay đã 78 tuổi, được dự báo sẽ chỉ là một nhiệm kỳ.
Điều đó làm dấy lên nhiều hy vọng bà sẽ trở thành nữ tổng thống đầu tiên của nước Mỹ.
Cơn bão nhiệt đới Eta mang theo mưa to và gió lớn khiến cho các khu vực đô thị ở Nam Florida của Mỹ chìm trong nước lũ.
Các video đăng tải trên Twitter cho thấy nhiều tuyến đường tại các khu dân cư và khu vực thương mại ở hạt Broward, đông nam quần đảo Florida Keys đã biến thành sông.
Thống đốc bang Florida đã ban bố tình trạng khẩn cấp tại các hạt phía Nam.
Các trường học đã phải đóng cửa từ ngày 9 tháng 11, trong khi các điểm xét nghiệm virus SARS-CoV-2 cũng tạm thời đóng cửa.
Giới chức bang đã mở những địa điểm tạm trú cho người dân sơ tán và hỗ trợ người dân gia cố nhà cửa.
Trung tâm Bão Quốc gia Mỹ cảnh báo bão Eta vẫn có nguy cơ đe dọa đến bang Florida vào cuối tuần này, dù bão đang di chuyển ra ngoài khơi.
Tại Trung Quốc, lạm phát tiêu dùng của nước này trong tháng 10 vừa qua đã xuống mức thấp nhất trong vòng 11 năm.
Và nguyên nhân được cho là nguồn cung thịt lợn đã được cải thiện, từ đó kéo giá thực phẩm giảm xuống.
Tổng cục Thống kê Quốc gia Trung Quốc cho biết.
Chỉ số giá tiêu dùng trong tháng 10 của Trung Quốc đã tăng 0,5% so với cùng kỳ năm ngoái, tăng chậm hơn dự báo.
Trong các mặt hàng tiêu dùng, giá lương thực tăng 0,8%, giá quần áo giảm 1,7%.
Giá các mặt hàng thiết yếu hàng ngày thông thường giảm 0,7% và giá hàng tiêu dùng lâu bền giảm 1,8%.
Như vậy là giá thịt lợn ở Trung Quốc đã giảm 2,8% sau 19 tháng tăng liên tiếp.